Vào khoảng 7 giờ 30 phút tối qua ngày 22 tháng 7, một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng đã xảy ra trên đường Hà Huy Giáp, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh, khiến hai người tử vong và nhiều người khác bị thương.
Vào thời điểm trên, ô tô mang biển kiểm soát 61A 08807 lưu thông trên đường Hà Huy Giáp hướng từ Bình Dương về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đến giao lộ Tô Ngọc Vân, quận 12, thành phố Hồ Chí Minh thì đột ngột mất kiểm soát, tông liên tiếp vào các xe máy lưu thông cùng chiều ở phía trước.
Và ở cả làn đường ngược lại.
Chưa dừng lại, ô tô này tiếp tục lao tới tông liên tiếp vào ba ô tô ở phía trước, khiến các phương tiện này vỡ nát đầu, bẹp đuôi rồi mới dừng lại.
Ngay sau tai nạn, công an và người dân địa phương đã nhanh chóng chuyển các nạn nhân trong vụ tai nạn đi cấp cứu.
Vụ tai nạn khiến lưu thông qua đây bị ùn tắc, buộc lực lượng chức năng huy động tối đa nhân lực để giải tỏa hiện trường.
Theo cơ quan công an, vụ tai nạn đã khiến hai người tử vong là ông Lê Công Dũng, 63 tuổi, quê ở Cần Thơ và Đoàn Tuấn Anh, 15 tuổi, quê ở Cà Mau.
Trưa nay ngày 23 tháng 7, Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết lái xe không vi phạm nồng độ cồn và âm tính với ma túy.
Nguyên nhân ban đầu được xác định là do chạy quá tốc độ, lấn hết làn đường ngược chiều.